Kỳ họp thứ 9 Hội đồng Nhân dân tp Đà Nẵng khóa 9, nhiệm kỳ 2016-2021 khai mạc.
Kỳ họp tập trung thảo luận, đánh giá toàn diện tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh.
Từ đó đề ra mục tiêu, chỉ tiêu, nhiệm vụ và những giải pháp căn cơ phù hợp trong năm hai nghìn hai mươi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tham dự kỳ họp.
Đồng chí Trương Quang Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Võ Công Trí, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Huỳnh Đức Thơ.
Theo báo cáo tại kỳ họp, năm 2018, mặc dù đã có nhiều nỗ lực, song một số chỉ tiêu kinh tế xã hội đề ra chưa đạt chỉ tiêu, thấp hơn so với kế hoạch.
Cụ thể, GRDP ước tăng 7,86% so với năm 2017.
Tuy chưa đạt như kế hoạch đề ra từ 9 đến.
Nhưng tốc độ tăng trưởng cao hơn năm 2017.
Giá trị sản xuất ngành dịch vụ tăng 7,86%, kế hoạch từ 8,8 đến 9,8.
Tổng chi đầu tư xây dựng cơ bản năm 2018 ước đạt 7.777 tỷ đồng, đạt 89.
Tổng vốn đầu tư phát triển trên địa bàn chỉ tăng 4,8%, ước đạt 39.121,06 tỷ đồng, thấp hơn kế hoạch đề ra là tăng từ 6 đến 7.
Phát biểu ý kiến tại kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vui mừng nhận thấy Đà Nẵng tiếp tục.
Duy trì đà tăng trưởng khá trên các lĩnh vực, đồng thời tập trung lãnh đạo xử lý, khắc phục một số sai phạm.
Khuyết điểm trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo điều hành.
Định hướng dư luận, vừa tăng cường kiểm tra giám sát, giải quyết các khó khăn vướng mắc.
Chấn chỉnh các mặt còn hạn chế yếu kém, đề ra nhiều chủ trương mới.
Đà Nẵng cần phải tập trung vào ba trụ cột chính, đó là du lịch, công nghiệp, công nghệ cao và kinh tế biển.
Trong đó đẩy mạnh phát triển các ngành dịch vụ tạo ra giá trị gia tăng cao, đặc biệt là dịch vụ du lịch.
Phải trở thành một cái ngành kinh tế mũi nhọn, có thương hiệu quốc tế, phát triển các ngành thương mại.
Tài chính ngân hàng, giáo dục đào tạo, y tế chất lượng cao.
Tức là cái gì mà làm ở Đà Nẵng đều phải chất lượng cao.
Kỳ họp thứ 9 Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng diễn ra từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 12.
Là kỳ họp cuối năm với nhiều nội dung trọng yếu.
Trong đó có nội dung lấy phiếu tín nhiệm đối với những người giữ chức vụ do Hội đồng Nhân dân thành phố bầu.
Nhiệm kỳ 2016-2021, thực hiện công tác nhân sự đối với một số chức danh chủ chốt của thành phố.